Sau đó, hình ảnh sẽ được tái hiện lại qua một thiết bị thông minh, có thể là điện thoại hoặc iPad.
Hình ảnh về các loài động vật sẽ di chuyển sống động, giúp các bạn nhỏ hiểu thêm về thế giới màu sắc, thế giới động vật.
Không giống như những bậc phụ huynh khác, không cấm các con mình tiếp xúc với công nghệ từ sớm.
Anh Sơn muốn các bé nhà mình phát triển toàn diện và có thể tiếp xúc với thế giới xung quanh bằng nhiều cách.
Và anh quan niệm công nghệ chỉ giúp cho việc nhận biết thế giới của con mình được thực tế hơn. Thứ nhất.
Mình hoạt động trong lĩnh vực đào tạo cho trẻ con nên mình rất là quan tâm đến các sản phẩm mà hướng đến giáo dục cho trẻ con, đặc biệt là những sản phẩm mà vừa có tính học mà vừa có tính giải trí mà vừa có tính là giúp trẻ con học tập. Với lứa tuổi nhỏ thì các con sẽ khám phá thế giới xung quanh bằng nhiều cách. Thì bằng hình ảnh, bằng công nghệ là một trong những giải pháp, một cái phương tiện mà giúp các con tiếp cận rất là nhanh, sẽ đưa cho các con đi xa hơn rất là nhiều.
Với các bạn nhỏ nhà mình thì mình quyết định rất là nhanh vì với cái giá thành nó cũng không phải là cao.
Nhưng mà quan trọng hơn tất cả đó là cái sự thú vị của nó.
Khi mà mình cũng là người sử dụng nhiều công nghệ, khi mình thấy được là cái sự tương tác và cái sự tùy biến ở trên cái sản phẩm của Color Fun này.
Thì nó mang lại cho mình một điều thích thú.
Và mình kỳ vọng là trẻ con nhà mình nó cũng.
Sẽ thích thú.
Và thực sự là các bạn ấy rất thích thú khi buổi tối mình cầm hai cuốn sách ấy về.
Thì các bạn ấy gần như là muốn chơi cả đêm luôn.
Bộ tranh tô màu này gồm một bộ sách với những hình vẽ để người dùng tô màu trên giấy.
Đi kèm với một ứng dụng có tên là Color Fun chạy trên hệ điều hành Android hoặc iOS.
Color Fun được thiết kế dựa trên công nghệ thực tế ảo tương tác AR.
Giúp cho mọi hoạt động của con vật và những tương tác của con người đều được diễn ra trong môi trường thật.
Và chỉ bằng những thao tác đơn giản.
Các bé có thể vừa học vừa chơi thỏa thích trong không gian của chính các bé tạo ra.
Sản phẩm này cũng đã lọt vào vòng chung khảo của cuộc thi Nhân tài đất Việt 2015.
Hiện nay là chúng ta đang tiến vào cuộc cách mạng công nghệ 4.0.
Thì thực tế ảo cùng với những công nghệ khác như là IoT hay là trí tuệ nhân tạo.
Thì là những nền tảng của nền cách mạng công nghệ 4.0.
Thì nhận thấy là mảng này nó cũng có cái tiềm năng rất lớn.
Như ở trên thế giới thì người ta ước tính là đến khoảng.
Năm 2020 thì thị trường thực tế ảo bao gồm cả VR và AR thì nó khoảng 150 tỷ đô.
Và ở Việt Nam thì những cái này vẫn còn chưa nhiều và cũng là rất là mới.
Cho nên là chúng tôi đầu tư vào lĩnh vực này.
Bộ tranh tô màu 4D Color Fun là bộ tranh tô màu 4D đầu tiên do Việt Nam sản xuất.
Trước đó thì trên thị trường chỉ có các sản phẩm nhập từ nước ngoài.
Nó là tranh tô màu 4D là bởi vì là khi mà trẻ tô màu.
Và soi dưới ứng dụng thì các hình ảnh nhân vật sẽ hiện lên giống như là dưới cây bút thần của Mã Lương.
Như trong chuyện Cây Bút Thần của Mã Lương.
Và theo các chuyên gia nghiên cứu và phát triển công nghệ thực tế ảo.
Công nghệ này tại Việt Nam đã bắt kịp được với những xu thế mới nhất của thế giới.
Và điều này đã góp phần làm thay đổi cách tiếp cận của người dùng đối với nhiều lĩnh vực khác nhau.
Bạn đang có ý định mua một ngôi nhà hay.
Bạn đã có một ngôi nhà nhưng chưa biết phải thiết kế nội thất ngôi nhà của mình như thế nào.
Bạn muốn mình có thể tự bài trí các vật dụng trong nhà theo ý thích.
Và có thể thay đổi chúng ngay lập tức để phù hợp nhất với sở thích và không gian của gia đình bạn.
Công nghệ thực tế ảo hoàn toàn có thể giúp bạn thực hiện được điều đó.
Trong không gian này, tất cả các sản phẩm trong gia đình đều được dựng hình 3D.
Để bạn có thể quan sát, tìm hiểu ở mọi góc nhìn.
Bạn có thể nhìn thấy vật thể thay đổi trên màn hình ngay theo ý muốn.
Đơn giản như tắt.
Mở đèn chiếu sáng, lựa chọn màu của chiếc bàn ăn.
Hay phức tạp hơn là thay đổi chỗ của một đồ vật nào đó.
Nhà mình đang có nhu cầu mua một căn hộ chung cư.
Được một bạn cậu em ở công ty cũ giới thiệu đến trải nghiệm cái.
Không gian ảo, xem nhà được thực tế qua những cái mô hình ảo ấy.
Mình rất là tò mò, mọi thứ rất là chân thật.
Mình bước vào trong ngôi nhà.
Rồi mình có thể thay đổi màu sắc nội thất.
Thiết kế theo ý của mình.
Mình không phải tưởng tượng quá nhiều.
Mình có thể là up lên những cái thiết kế.
Mà mình có thể thấy được cái ngôi nhà tương lai của mình.
Cụ thể như nào khi áp lên những cái màu này màu kia.
Rất là thú vị.
Đây là một dự án của Holomia.
Một start up trong lĩnh vực công nghệ thực tế ảo.
Từ năm 2016, Holomia đã cho ra đời.
Một sản phẩm công nghệ thực tại ảo ứng dụng vào.
Việc marketing cho các dự án bất động sản.
Sử dụng công nghệ quét không gian thực 3D.
Kết hợp công nghệ thực tại ảo.
Các căn hộ mẫu sẽ được quét và tái tạo.
Trong môi trường 3D trên máy tính.
Do đó, hình ảnh các dự án được hiển thị.
Ở tất cả các chiều trái phải, trên dưới.
Người xem còn có thể di chuyển từ điểm này sang điểm khác.
Khám phá các không gian khác nhau.
Hay thậm chí nhìn bao quát toàn bộ không gian từ trên cao.
Các cảm quan đo lường về cách thiết kế.
Bố trí không gian mặt sàn các tầng.
Và đồ nội thất qua hình ảnh phân bổ mặt sàn.
Và góc nhìn 3D thực của cả ngôi nhà.
Đều được hiển thị đầy đủ.
Qua các thiết bị thực tại ảo.
Hiện giờ thì những cái sản phẩm của chúng tôi.
Đang sử dụng thì là đang dựa trên nền tảng công nghệ 3D.
Chúng tôi số hóa lại những cái không gian thật.
Vẽ lên những cái không gian ảo.
Và đưa con người ta nhập vai vào trong không gian đó.
Và có thể tương tác trong môi trường ảo.
Hiện giờ thì chúng tôi đang mở rộng ra.
Chúng tôi làm thêm cả những cái phim về thực tế ảo.
Là có thể giúp con mọi người.
Có thể là đến tham quan.
Có thể đi du lịch.
Thay vì phải đến tận nơi.
Họ có thể đi từ một chỗ.
Họ thì tham quan khắp nơi.
Có thể khám phá khắp nơi.
Trước khi họ đến đấy.
Và sống một cuộc sống thực ở đó.
Tuy đã gặt hái được những thành công bước đầu.
Nhưng các doanh nghiệp phát triển công nghệ thực tế ảo.
Vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Thị trường công nghệ thực tế ảo tại Việt Nam.
Tuy nhiều tiềm năng.
Nhưng bên cạnh đó vẫn còn gặp không ít những trở ngại.
Trong đó, chính bản thân công nghệ tiên tiến.
Cũng là rào cản khiến khách hàng khó tiếp cận. Về thực tế ảo thì chắc mọi người đều nhìn thấy là.
Chúng ta đang có thể gọi là đi ngang hàng, đi song song với trên thế giới. Tại vì khi mà nói đến công nghệ ở thời điểm này thì cái cuối cùng mà mọi người đang hướng tới nó là vấn đề nội dung, và cái đó là cái lợi thế của người.

Hóa nó được thì nó vẫn còn đang rất là mới. Do vậy mà chúng tôi đang thiếu những cái nguồn lực là về nhân sự, về những con người mà họ thực sự là hiểu được là những công nghệ đó có thể là hỗ trợ được gì, có thể phát triển được ra sao.
Trong tương lai để mà có thể thương mại hóa nó.
Có thể làm ứng dụng ra những cái sản phẩm tốt.
Cho cộng đồng.
Cũng như là cho bản thân mỗi doanh nghiệp.
Nói về thực tế ảo thì nó là công nghệ mới.
Mà mọi người thực ra cũng chưa hình dung rõ.
Là nó có thể phát triển được đến mức độ nào.
Do vậy mà mọi người vẫn còn đang rụt rè.
Vẫn còn chưa thực sự là tham gia sâu vào.
Trong cái lĩnh vực đó.
Khó khăn thì có nhiều.
Như khó khăn về vốn, về nhân sự.
Bởi vì những cái lĩnh vực này cũng mới.
Kiếm nhân sự cũng rất là khó.
Tiếp theo là thị trường.
Bởi vì là do là mới cho nên là thị trường.
Cũng chưa được đón nhận.
Cho nên là cần phải là những cái truyền thông.
Và để tuyên truyền.
Cho khách hàng biết đến.
Rõ ràng thực tế ảo đang là một trong những.
Công nghệ tiên phong trong thời đại.
Của cuộc cách mạng 4.
Ở Việt Nam, thực tế ảo đã được ứng dụng.
Vào rất nhiều lĩnh vực như giáo dục.
Y tế, bất động sản, du lịch hay là game.
Tuy nhiên, công nghệ này.
Vẫn còn đang rất mới mẻ.
Nhưng chắc chắn rằng bằng trí tuệ của các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong tương lai, công nghệ thực tế ảo.
Sẽ phát triển rất mạnh mẽ.
Và không hề thua kém các nước trên thế giới.
Chương trình chuyển động truyền thông của chúng tôi.
Xin tạm dừng tại đây.
Xin chân thành cảm ơn sự theo dõi của quý vị và các bạn.
Hẹn gặp lại vào các chương trình tiếp theo.